Hà Nội hiện có Bệnh viện Bạch Mai đang được coi là ổ dịch xâm nhập và đang được kiểm soát.
Bộ Y tế đã tổ chức cách ly tất cả các nhân viên, bệnh nhân, học viên, người chăm sóc có tiếp xúc gần với trường hợp xét nghiệm dương tính.
Và tiến hành xét nghiệm sàng lọc sars cov hai cho tất cả nhân viên và bệnh nhân.
Tuy nhiên, trước thắc mắc của dư luận, ổ dịch bệnh viện Bạch Mai có kiểm soát được hay không?
Các thành viên Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống COVID-19 cũng đã phân tích và đánh giá tình hình.
Báo cáo tại cuộc họp Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 diễn ra sáng nay.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu khẳng định, đến thời điểm hiện nay, ổ dịch tại Bệnh viện Bạch Mai vẫn đang được kiểm soát.